Thành phố Hà Nội tổ chức lễ tuyên dương khen thưởng học sinh giỏi tiêu biểu thủ đô năm 2019-2020.
Đây là hoạt động truyền thống hàng năm của ngành giáo dục và đào tạo Hà Nội.
Nhằm ghi nhận và biểu dương những học sinh giỏi xuất sắc.
Những tấm gương tiêu biểu cháu ngoan Bác Hồ của thủ đô.
Hơn 500 em học sinh, đại diện cho các em học sinh giỏi tiêu biểu của thủ đô.
Được tuyên dương tại buổi lễ là những gương mặt học sinh xuất sắc ở các cấp học.
Cả về văn hóa, đạo đức và hoạt động xã hội.
Năm 2019, học sinh thủ đô tiếp tục giành nhiều thành tích ấn tượng.
Trong các cuộc thi quốc gia và quốc tế.
Tại kỳ thi học sinh giỏi quốc gia, Hà Nội dẫn đầu cả nước với 144 thí sinh đạt giải.
Trong đó có 15 giải nhất.
Trong các kỳ thi Olympic quốc tế, học sinh thủ đô xuất sắc giành huy chương vàng.
Thành tích hôm nay là động lực cho các em tiếp tục phấn đấu.
rèn luyện, phát triển toàn diện về nhân cách, trí tuệ.
Để gánh vác trọng trách xây dựng và phát triển thủ đô nói riêng, cả nước nói chung.